EU thúc đẩy bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ tại Đông Nam Á.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Công điện nêu rõ, để phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự, an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, công an, giao thông vận tải, giáo dục và đào tạo.
Thông tin và Truyền thông, Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong phạm vi nhiệm vụ, quyền hạn của mình chỉ đạo và thực hiện tốt các nội dung sau.
Tăng cường thực hiện các giải pháp nâng cao năng lực.
Bảo đảm an toàn và chất lượng dịch vụ vận tải hành khách.
Đáp ứng nhu cầu vận tải tăng cao trong dịp nghỉ lễ.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đặc biệt là vi phạm về tốc độ.
trở quá số người quy định, tăng giá vé trái quy định.
Tăng cường bảo đảm an ninh, trật tự tại các cảng hàng không.
Nhà ga, bến xe và các điểm du lịch lễ hội lớn.
Kiểm tra, rà soát bổ sung hệ thống biển báo hiệu giao thông.
Tăng cường lực lượng tổ chức, bảo đảm giao thông, phân luồng hợp lý, hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn.
Bảo đảm an ninh trật tự tại các trạm thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố, tai nạn.
Đẩy mạnh công tác tuần tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông, có phương án phòng ngừa.
Ngăn chặn và kiên quyết xử lý nghiêm minh hành vi đua xe trái phép.
Các bộ, cơ quan phối hợp với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và cơ quan trung ương của các đoàn thể đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật an toàn giao thông, kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Để nâng cao ý thức của người dân, khuyến khích người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng của địa phương đẩy mạnh tuyên truyền.
Và có biện pháp ngăn chặn người dân đốt lửa tạo khói gần khu vực đường giao thông.
Tiếp tục vận động các đoàn thể chính trị tại địa phương và nhân dân tổ chức phong trào tự quản.
Thông báo số điện thoại đường dây nóng về vận tải và bảo đảm an toàn giao thông trên phương tiện thông tin đại chúng.
Để tiếp nhận các ý kiến phản ánh về an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ.
Đồng thời chỉ đạo, phối hợp các cơ quan chức năng liên quan để giải quyết, khắc phục kịp thời các sự cố về giao thông.
Các bộ ngành địa phương báo cáo tình hình trật tự an toàn giao thông trong 4 ngày nghỉ lễ.
Từ ngày 28 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5 năm 2018 về Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trước 15 h ngày 1 tháng 5 năm 2018 để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh đoàn Lâm Đồng phối hợp với Bảo tàng Tuổi trẻ Việt Nam.
Câu lạc bộ Tuổi trẻ vì biển đảo quê hương khai mạc triển lãm ảnh hiện vật với chủ đề Sức sống Trường Sa.
triển lãm giới thiệu đoàn lâm đồng
Giới thiệu đến công chúng hơn 100 hình ảnh tiêu biểu về Trường Sa, nhà giàn DK1 và các lực lượng làm nhiệm vụ trên biển.
Triển lãm góp phần khắc họa vẻ đẹp thiên nhiên, con người và những tiềm năng to lớn của Trường Sa.
Quê hương Lâm Đồng, khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với Hoàng Sa và Trường Sa.
Giáo dục lòng yêu nước, tự hào dân tộc và thể hiện tình cảm, trách nhiệm của tuổi trẻ Việt Nam với biển đảo quê hương.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 8 tháng 4.
Tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải cuộc thi ảnh nghệ thuật Việt Nam ngày nay lần thứ tư với chủ đề.
Việt Nam hội nhập, kiến tạo và phát triển bền vững.
Cuộc thi nhằm khuyến khích, tôn vinh đội ngũ doanh nghiệp, doanh nhân trong thời kỳ đổi mới và hội nhập.
Có đóng góp tiêu biểu vào sự phát triển kinh tế của đất nước.
Với tình yêu đất nước con người Việt Nam, phát huy thành công của ba cuộc thi ảnh nghệ thuật trước đây.
Cuộc thi ảnh Việt Nam ngày nay lần thứ tư với chủ đề.
Việt Nam hội nhập, kiến tạo và phát triển bền vững đã thành công với hơn 5 tác phẩm dự thi.
Bao gồm 4.000 ảnh đơn và 1.600 bộ ảnh.
Các tác phẩm nhiếp ảnh đã phản ánh một đất nước Việt Nam năng động, kiến tạo, hội nhập và phát triển bền vững.
Con người Việt Nam hiền hòa, thân thiện, bản sắc văn hóa độc đáo.
Những gương mặt doanh nghiệp, doanh nhân tiêu biểu đang góp sức mình vào công cuộc chấn hưng đất nước.
Khẳng định vị thế của Việt Nam trên đường hội nhập quốc tế.
Sau lễ trao giải, các tác phẩm sẽ được triển lãm quảng bá rộng rãi trên cả nước.
Thưa quý vị, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã công bố danh sách hồ sơ đề nghị xét tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể lần thứ hai.
Do hội đồng cấp tỉnh, thành phố gửi hội đồng chuyên ngành cấp bộ.
Theo danh sách này, hồ sơ đề nghị xét tặng danh hiệu nghệ nhân nhân dân có 103 nghệ nhân của 29 tỉnh.
Gồm An Giang, Bắc Giang, Bắc Cạn, Bắc Ninh, Bình Định, Bình Dương, Bình Thuận, Cao Bằng, Đắk Nông.
Hà Nam, Hà Tĩnh, Hà Nội, Hải Dương, Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh, Thanh Hóa, Lạng Sơn.
Thành phố Hà Nội có số lượng đề cử nhiều nhất với 12 hồ sơ.
Đối với hồ sơ xét tặng danh hiệu nghệ nhân ưu tú đợt 2 có 733 hồ sơ.
Trong đó Hà Nội tiếp tục dẫn đầu số lượng hồ sơ xét tặng với 58 người.
Phần lớn nghệ nhân thuộc lĩnh vực nghệ thuật trình diễn dân gian.
Mới đây tại thành phố Hải Dương, Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện thành phố Hải Dương tổ chức lễ meeting.
Hưởng ứng ngày toàn dân hiến máu tình nguyện ngày bảy tháng 4.
Với thông điệp "Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại", lễ meeting năm nay thu hút được hơn 700.000 tình nguyện viên.
Là cán bộ công nhân viên, học sinh, sinh viên trên địa bàn thành phố Hải Dương tham gia.
Lễ meeting nhằm tuyên truyền nâng cao hơn nữa nhận thức của người dân về hiến máu tình nguyện.
Trước nhu cầu cần máu ngày càng tăng, đảm bảo an toàn chất lượng là một nhiệm vụ quan trọng, cấp bách, lâu dài.
Việc hiến máu tình nguyện không chỉ là vì sức khỏe của mình mà còn là vì sức khỏe của cộng đồng.
Ngay sau lễ meeting, đông đảo tình nguyện viên đã tham gia hiến máu, dự kiến thu được gần 500 đơn vị máu.
Trong ngày hội hiến máu tình nguyện 2018, tỉnh Quảng Nam có trên 450 cá nhân là cán bộ, công chức, viên chức.
Các cơ quan đơn vị và nhân dân 12 xã, thị trấn trên địa bàn huyện Hiệp Đức tham gia hiến hơn 300 đơn vị máu.
Đồng thời các đơn vị tham gia hiến máu tổ chức diễu hành mang theo nhiều thông điệp ý nghĩa.
Về hiến máu tình nguyện qua các tuyến đường tại thị trấn Tân An, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam.
6 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Ban chỉ đạo vận động.
Hiến máu tình nguyện tỉnh và Trung tâm Truyền máu Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hiến máu tình nguyện.
Năm 2018 với hơn 200 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai tham gia hiến máu tình nguyện trong đợt này.
Trong năm 2018, cán bộ chiến sĩ các phòng nghiệp vụ công an tỉnh, công an các huyện, thị xã Long Khánh.
Thành phố Biên Hòa sẽ tham gia hiến máu tình nguyện 4 đợt với 1.000 đơn vị máu.
Theo Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Đồng Nai, năm hai nghìn.
Toàn tỉnh Đồng Nai phấn đấu vận động 44.000 người đăng ký hiến máu, có ít nhất 34.000 lượt người.
Tham gia hiến máu, phấn đấu đạt hơn 47.000 đơn vị máu theo chỉ tiêu Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động.
Hiến máu tình nguyện giao. Trong các ngày từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 4, đoàn đại biểu cấp cao Đảng.
Chính quyền tỉnh Khăm Muộn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào sang thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Bình.
Sáng ngày 6 tháng 4, đoàn đại biểu hai tỉnh tổ chức buổi hội đàm và ký kết biên bản hợp tác.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã thông báo cho nhau tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng.
An ninh, công tác xây dựng Đảng, chính quyền, mặt trận và đoàn thể của mỗi tỉnh. Năm 2018.
Hai tỉnh Quảng Bình và Khăm Muộn tiếp tục tăng cường hợp tác trong phát triển kinh tế xã hội.
An ninh quốc phòng. Theo đó, hai tỉnh ban hành các chính sách ưu đãi nhằm khuyến khích đầu tư sản xuất.
Thương mại và du lịch giữa các doanh nghiệp hai tỉnh, đẩy mạnh hợp tác bảo tồn và phát huy các.
Giá trị đa dạng sinh học khu vực di sản thiên nhiên thế giới vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng và khu.
Bảo tồn đa dạng sinh học Hin Nậm Nô, tiếp nhận bồi dưỡng nghiệp vụ cho các cán bộ đào tạo sinh viên.
Tỉnh Khăm Muộn, chủ động phòng chống các loại tội phạm trên biên giới, hỗ trợ công tác tìm kiếm.
Quy tập mộ liệt sĩ Việt Nam hy sinh tại Lào. Vừa qua tại Hòa Bình, Học viện Chính trị Quốc.
Gia Hồ Chí Minh phối hợp với tỉnh ủy Hòa Bình tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng dự nguồn cán.
Bộ lãnh đạo quản lý tỉnh Hòa Bình giai đoạn 2015-2020 và giai đoạn hai nghìn.
Lớp học gồm có 88 học viên được tuyển chọn từ các cơ quan đơn vị được nghiên cứu 25 chuyên đề.
về những kiến thức cơ bản bổ sung kiến thức văn hóa phân tích phân tích phân tích phân tích
Thức mới về lý luận và thực tiễn để đúc rút ra những vấn đề lý luận mới, từ đó vận dụng sáng.
Tạo linh hoạt các kiến thức đã được tiếp thu vào thực tiễn để giải quyết tốt những mâu thuẫn phát.
Sinh từ thực tế, cùng lãnh đạo địa phương đơn vị tiếp tục đổi mới sáng tạo trong công tác lãnh chỉ.
Đạo, góp phần cùng Đảng bộ và nhân dân các dân tộc trong tỉnh thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hòa Bình lần thứ 16 đã đề ra.
Tiếp theo chương trình, phát triển bền vững nghề nuôi tôm hùm cần quy hoạch lại vùng nuôi và thắt.
Chặt quản lý. Hà Nội, dây điện chằng chịt tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ. Tại trung tâm hội nghị thành phố Hải.
Phòng, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Ủy ban Nhân dân Hải Phòng vừa tổ.
Chức hội nghị doanh nghiệp khu vực duyên hải phía Bắc năm 2018.
Tại khu vực duyên hải phía Bắc năm 2017 đã có 8.168 doanh nghiệp thành lập mới.
Với số vốn đăng ký lên tới 54.997 tỷ đồng, tăng 24,34% về số lượng doanh nghiệp và 10,6% về số.
Vốn đăng ký so với cùng kỳ năm 2016, đồng thời có 2.088 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm, nhận thức.
Thế, tầm nhìn, các định hướng, đồng thời đưa ra giải pháp cách làm nhằm đổi mới và thực hiện tốt hơn.
Các hoạt động vì sự phát triển nhanh, bền vững của cộng đồng doanh nghiệp trong thời kỳ hội nhập kinh.
Tế quốc tế. Nhân dịp này, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã trao bằng khen cho các tổ chức.
Hiệp hội, doanh nghiệp đã có thành tích xuất sắc trong hoạt động sản xuất kinh doanh và đóng góp.
Tích cực cho sự phát triển của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam. Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa tổ chức hội nghị chuyên đề về phát triển.
Thủy sản, trong đó đặc biệt chú trọng đến định hướng phát triển nghề nuôi tôm hùm của địa phương.
Để khắc phục tình trạng dịch bệnh thường xuyên xảy ra làm tôm hùm chết hàng loạt và phát triển.
Bền vững các vùng nuôi. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, tỉnh Phú Yên phải nỗ lực.
Hơn nữa trong quy hoạch lại vùng nuôi, quản lý chặt môi trường, dịch bệnh, sản xuất, nhập khẩu con giống.
Và chế biến xuất khẩu đảm bảo chất lượng. Hai cái nhóm giải pháp. Nhóm giải pháp thứ nhất là những cái biện pháp cấp bách thì tập trung vào những cái bức xúc nhất hiện nay, đó là phải quy hoạch này cái vùng nuôi và kiểm soát tốt cái việc quy hoạch này. Đây là số 1. Đấy. Thứ hai nữa thì chúng ta phải quản lý tốt cái khâu giống. Nhằm đạt mục tiêu tất cả các khâu trong chuỗi giá trị.
Của ngành tôm đều được áp dụng theo tiêu chuẩn, quy chuẩn quốc gia và phát triển bền vững.
tỉnh phú yên đã đề ra các khâu đặc biệt
Kế hoạch hành động phấn đấu đến năm 2015 nâng tổng giá trị sản xuất tôm đạt 100 triệu đô la Mỹ.
Tốc độ tăng trưởng giá trị sản xuất bình quân hàng năm đạt trên 3,6%, trong đó tôm hùm chiếm tỷ trọng.
Khoảng 40% với khoảng 27 lồng nuôi tập trung, chủ yếu ở thị xã Sông Cầu và huyện Tuy An.
Văn Yên, Lục Yên, Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái. Tuy nhiên, do thói quen chăn thả tự nhiên.
Thời tiết diễn biến phức tạp đã tạo điều kiện cho virus gây bệnh phát triển mạnh.
Điều này đã gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mặc dù xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải đang có dịch bệnh lở mồm long móng, nhưng trâu bò của.
Người dân trong bản vẫn được thả rông, trong đó có cả những con vừa khỏi triệu chứng lâm sàng.
Của dịch bệnh này. Thói quen chăn thả tự nhiên này có thể là một trong những nguyên nhân dẫn đến.
Dịch bệnh lở mồm long móng ở bản Nậm Pẳng lan nhanh. Gia đình trưởng bản Nậm Pẳng Mùa A Lù có.
Hai con trâu bị mắc bệnh lở mồm long móng, nhưng đến giờ chỉ có duy nhất một con được nhốt ở nhà.
Để điều trị, còn một con vẫn được chăn thả trên rừng. Con bị bệnh được nhốt cũng gần các hộ gia đình.
Cũng có gia súc chưa mắc bệnh nên dịch bệnh này có thể tiếp tục lây lan.
Vấn đề mà.

Rông trâu ở bãi chăn thả nên trâu nhà mình bị mắc bệnh. Con bị bệnh, gia đình mình đưa về nhà để điều trị.
Do có nhiều trâu bò nên nuôi nhốt sẽ không có đủ thức ăn cho trâu bò, nên gia đình mình và người dân trong bản.
Phải thả rông gia súc. Giờ khó chỉ mua giờ thì cũ rồi. Con nào bị bệnh đưa về điều trị, con nào không mắc bệnh thì thả ở bãi. Thời gian đấy thì tăng cho giờ thì nó rau nó giờ thì tăng rồi.
Từ thói quen này nên có thể nói bệnh lở mồm long móng ở xã Nậm Có lan nhanh.
Bắt đầu từ bản Háng Cơ đã lan sang bản Huy Páo, Nậm Pẳng, Tà Gênh và đến thời điểm ngày 30 tháng 3, số gia súc bị mắc bệnh của xã Nậm Có là 166 con.
Trong đó 13 con lợn mắc bệnh đã phải tiêu hủy. Với các bãi chăn thả tự nhiên giáp ranh với các bản khác, cộng với những gia súc mắc bệnh ở các bản.
Thì nuôi nhốt ở các chuồng không được che chắn cẩn thận, trong khi bệnh lở mồm long móng lây lan qua môi trường không khí dẫn đến rất khó khống chế, dập dịch.
Để mà trong thời gian tới hạn chế thấp nhất về cái dịch bệnh lở mồm móng diễn ra diện rộng thì chúng tôi là cơ quan chuyên môn cũng đề nghị chỗ Đảng ủy và Hội đồng nhân dân ủy xã phải có kế hoạch, quy hoạch.
Cái khu chăn thả và khu vực trồng cỏ cho đàn gia súc thì dịch bệnh mới dập được trong thời gian nhanh nhất.
Trong cái quy hoạch thì xã đã có định hướng.

Tất cả các bãi chăn thả của các hộ dân ấy thì sẽ quy hoạch để cho từng hộ riêng. Còn ví dụ như ở bãi chăn thả chung của bản ấy, thì ví dụ như từng bản phải có từng bãi chăn thả riêng để không cho lẫn lộn vào nhau thì nó mới giữ được cái không lây lan cái bệnh dịch gia súc từ bản này sang bản khác.
Đến thời điểm hiện tại, diễn biến bệnh lở mồm long móng ở xã Nậm Có vẫn phức tạp và bệnh đã phát sinh thêm tại xã Nậm Khắt.
Để bảo vệ đàn gia súc thì người dân cần nâng cao ý thức bảo vệ, chăm sóc và tiến hành nuôi nhốt đàn gia súc, đợi khi hết dịch mới chăn thả.
Có như vậy sẽ tránh được những thiệt hại đáng tiếc xảy ra cho người dân và giúp cho cơ quan chức năng nhanh chóng khống chế dập dịch.
Thời gian vừa qua liên tiếp xảy ra những vụ cháy lớn nhỏ, thiệt hại về vật chất và tính mạng.
Và một trong những nguy cơ tiềm ẩn gây cháy nổ là những đường dây cáp chằng chịt, đặc biệt là trên nhiều tuyến phố ở Hà Nội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những đường dây cáp treo lủng lẳng, loằng ngoằng trên những cột điện, trễ xuống đường đã tồn tại ở nhiều tuyến phố như Hàng Bạc, Hàng Bồ, Lý Nam Đế.
Rất nhiều cột điện ở khu vực xung quanh phố cổ đều có dấu hiệu xuống cấp.
Đủ các loại dây cáp đan chéo nhau như những mạng nhện bao bọc khoảng không gian ở phía trên.
Thậm chí có những hệ thống dây cáp chạy sát tường, lan can, trên mái nhà.
Không chỉ ảnh hưởng tới mỹ quan đô thị.
Nơi phố cổ mà còn gây ra nguy hiểm rất lớn đối với người dân.
Được biết, quận Hoàn Kiếm đã tiến hành triển khai hạ hệ thống dây điện ngầm.
Tuy nhiên, do chưa có sự phối hợp triển khai đồng bộ giữa việc hạ hệ thống dây điện và hệ thống các loại dây cáp.
Nên những dây cáp vẫn còn chằng chịt trên các cột điện.
Vâng, tất là cái mùa mưa bão sắp tới rồi.
Thế mà cây cối thì chặt rồi mà dây điện thì chưa thấy sửa.
Nó vẫn cứ lằng nhằng ở trong tất cả các cái cột đèn.
Mà thậm chí ở phố Hàng Bồ này cũng có những các cái nhà.
ví dụ như nhà năm mươi sáu chẳng hạn
năm ngoái nó đã chập vào với nhau nó bùng lửa
Nó đã chập vào với nhau, nó bùng lửa rồi. Cho nên là chúng tôi thấy cũng rất là nguy hiểm.
Thống dây cáp cũng có sự tỏa nhiệt.
Vì vậy, vào những ngày mưa bão, chúng lại trở thành nỗi ám ảnh của người dân.
Bởi chỉ cần một sự cố nhỏ có thể dẫn đến cháy nổ bất cứ lúc nào.
Mặc dù là nhà nước bây giờ cũng rất là cố gắng để hạn chế.
Nhưng mà nói chung là chỉ có ở trong mức độ hạn chế thôi.
Chứ còn nếu mà để giải quyết triệt để.
Thì không giải quyết được.
Bởi vì đây này, cứ hết bưu điện.
Xong rồi đến internet các nhà mạng.
Rồi là đến tất cả mọi cái nó cứ dựa vào nhau.
Thế tất cả mọi cái nó chỉ có đỡ cái mạng nhện đi thôi.
Chứ còn thực ra mà nói nó vẫn cứ thành một bó một cục.
Tình trạng này đã kéo dài từ rất lâu.
Nhưng hiện tại vẫn chưa được giải quyết.
Các cơ quan chức năng cần có sự phối hợp giữa các đơn vị.
Tiến hành hạ hệ thống dây đồng bộ.
Để bảo đảm an toàn cho người dân.
Nhất là trong thời điểm.
Cả nước cần chú trọng đến an toàn cháy nổ như hiện tại.
Thưa quý vị, mỗi di tích lịch sử văn hóa là một kho báu.
Chứa đựng di sản quý giá.
Tạo nên giá trị văn hóa lịch sử.
Mang tính chất đặc thù của từng vùng đất.
Thế nhưng nhiều di tích lịch sử.
Như đình chùa ở trong phố cổ.
Đang bị lấn chiếm nghiêm trọng.
Không chỉ làm ảnh hưởng tới giá trị văn hóa.
Mà còn gây mất cảnh quan đô thị.
Qua bao năm tháng lịch sử.
Khu phố cổ Hà Nội như là một minh chứng.
Cho quá trình phát triển của đô thị.
Nơi đây mang một dấu ấn đặc biệt.
Trong lòng không chỉ mỗi người dân thủ đô Hà Nội.
Mà cả những vị du khách thập phương.
Thế nhưng, dạo một vòng.
Quanh phố cổ Hà Nội.
Hầu hết các cổng chùa, đình, đền cổ.
Đều bị người dân ngang nhiên lấn chiếm.
Làm nơi kinh doanh, buôn bán.
Nơi để xe như thế này.
Đình Thanh Hà.
Ở số mười.

Phường Đồng Xuân, Hoàn Kiếm.
Cũng bị biến thành nơi ở của một gia đình.
Tv, tủ lạnh, bàn ghế.
Cùng những vật dụng được bày biện.
Chiếm tới 1/3 diện tích của đình.
Và chỉ cách khu thờ cúng.
Nơi người dân đến thắp hương vài bước chân.
Nếu mà để gọn gàng vào.
Chỉ có nhà nước can thiệp vào.
Để chúng tôi giãn dân cho chúng tôi đi.
Rồi giả lại thờ phụng cho nó trang nghiêm.
Thì mới là gọn gàng được.
Chứ còn bây giờ cuộc sống hàng ngày của chế độ.
Nó nằm gắn liền với.
Cái ngôi mái đình này rồi.
Thì làm sao mà gọn được.
Theo thống kê của Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội.
Trên địa bàn hiện có 104 di tích.
Đã xếp hạng cấp quốc gia.
Và đã bị các hộ dân và cơ quan.
Lấn chiếm khuôn viên khu vực 1.
Nếu tính cả khu vực hai.
Thì số di tích có hộ dân đang sinh sống là 160.
Đây là một thực trạng đáng báo động.
Ảnh hưởng xấu đến sự tôn nghiêm nơi cửa chùa.
Những giá trị tinh thần cao quý của dân tộc.
Không những thế.
Nó còn làm xấu đi vẻ đẹp.
Của các di tích lịch sử cấp quốc gia.
Trong mắt người dân Việt Nam.
Và cả bạn bè quốc tế.
Cái việc mà xâm lấn.
Rồi thì là họ sử dụng những cái việc mà.
Trái mục đích.
Hoặc là để cho người dân.
Người ta tự ý làm những cái việc đó.
Thì phải nói đến những người quản lý địa phương.
Thế bây giờ cứ quản lý tốt.
Thì dân người ta đồng tình thôi.
Người ta ủng hộ.
Đừng để chờ đến khi người ta.
Thì người ta kêu.
Cứu thì nó.
Nói chung là cũng.
Đã muộn rồi nhưng mà cũng nên làm.
Và làm ngay.
Đừng để kéo dài như thế.
Thành bức xúc của xã hội.
Và làm cho nền văn hóa.
Của nước nhà nói chung.
Hoặc là riêng của Hà Nội nói riêng.
Thì thấy rằng nó không được đẹp đấy ạ.
Cứ để tiếp diễn những tình trạng xảy ra.
Để làm xuống cấp những chùa chiền.
Những cái di tích của.
Nói chung, của Hà Nội nói riêng.
Thì những cái đấy rất không nên tí nào cả.
Cái này thì nói chung là chúng ta cùng chung tay.
Và các cơ quan chức năng.
Phải có cái trách nhiệm.
Có biện pháp hữu hiệu.
Giải tỏa những nơi đang tồn đọng những.
Đã đến lúc.
Người dân và các cấp.
Các ngành chức năng.
Nên có những hành động cụ thể.
Tích cực và hiệu quả.
Để bảo vệ những tài sản chung của quốc gia.
Trả lại vẻ đẹp tôn nghiêm.
Cho các di tích lịch sử văn hóa.
Trung tâm Nghiên cứu Truyền thông Phát triển.
Thuộc Liên hiệp.
Các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Phối hợp với Cục An toàn thực phẩm.
Bộ Y tế vừa tổ chức hội thảo.
Hợp tác truyền thông an toàn thực phẩm.
Đây là hoạt động trong khuôn khổ dự án.
Hợp tác truyền thông, góp phần cải thiện.
Chính sách kinh tế do Bộ các vấn đề.
Toàn cầu của chính phủ Canada hỗ trợ.
Truyền thông về thực trạng an toàn thực phẩm.
Là vấn đề hiện nay đang được toàn xã hội quan tâm.
Nhà nước và các bên liên quan.
Đã có nhiều nỗ lực để cải thiện vấn đề này.
Tuy nhiên, kết quả thu được vẫn còn hạn chế.
Công tác bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn và thách thức.
Hội thảo nhằm tập trung thảo luận.
Các vấn đề liên quan đến thực trạng công tác.
Truyền thông an toàn thực phẩm.
Thời gian qua ở Việt Nam.
Qua đó xác định trách nhiệm trong việc cung cấp thông tin.
Và xử lý phản hồi liên quan tới lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Đóng góp các kiến nghị.
Giải pháp thiết thực để tháo gỡ.
Khắc phục những vấn đề tồn tại.
Của công tác truyền thông về an toàn thực phẩm.
Hội thảo hướng tới mục tiêu kết nối.
Các bên cùng hành động.
Đề xuất mô hình truyền thông hiệu quả.
Có sự hợp tác, tham gia của nhiều thành phần.
Cơ quan nhà nước, báo chí, doanh nghiệp.
Người tiêu dùng, tổ chức xã hội.
Đồng thời xây dựng được mạng lưới truyền thông.
Trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Trong phần tin quốc tế.
Bạo lực lại bùng phát dọc biên giới Gaza-Israel.
EU thúc đẩy bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Tại Đông Nam Á.
Đụng độ lại bùng phát tại khu vực biên giới.
Dải Gaza và Israel.
Đúng một tuần sau khi các cuộc tuần hành tương tự.
Cũng dẫn tới tình trạng bạo lực.
Khiến ít nhất 20 người Palestine thiệt mạng.
Và biến ngày này trở thành.
Ngày đẫm máu nhất kể từ sau.
cuộc chiến tranh năm hai nghìn mười bốn
Tại biên giới này.
Một nhóm người Palestine.
Đã tới phía đông dải Gaza.
Để tham gia cuộc tuần hành kéo dài.
Sang tuần thứ hai liên tiếp.
Những người tham gia đã đốt hàng trăm lốp xe.
Và ném đá vào binh sĩ Israel.
Qua hàng rào biên giới.
Trong khi đó, phía Israel đáp trả bằng hơi cay và đạn thật.
Văn phòng Cao ủy Liên Hợp Quốc về Nhân quyền.
Đã hối thúc Israel đảm bảo rằng.
Các lực lượng an ninh của nước này.
Không sử dụng vũ lực quá mức.
Nhằm vào người biểu tình Palestine.
Tại biên giới Israel Gaza.
Trước đó, chính quyền Israel tuyên bố tịch thu đất.
Ở Galilee và Negev.
vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Dẫn tới các cuộc biểu tình quy mô lớn.
Của người Palestine tại Israel.
Các cuộc tuần hành của người Palestine.
Từ ngày 30 tháng 3 vừa qua.
Mở màn đợt tuần hành kéo dài 6 tuần.
Cho đến khi trụ sở mới của Đại sứ quán Mỹ.
Tại Jerusalem khai trương.
Dự kiến vào ngày 14 tháng 5 tới.
Trung Quốc đã kêu gọi Liên minh châu Âu EU.
Cùng chung lập trường phản đối.
Chủ nghĩa bảo hộ của Mỹ.
Trong khi cuộc chiến thương mại giữa Washington.
Và Bắc Kinh đã trở nên trầm trọng.
Và đe dọa kéo theo cả châu Âu.
Vào mớ bòng bong.
Theo người đứng đầu phái bộ Trung Quốc.
Tại EU ông Trương Minh.
Trung Quốc và EU cần đưa ra quan điểm rõ ràng.
Chống lại chủ nghĩa bảo hộ.
Cùng nhau bảo vệ trật tự thương mại đa phương.
Dựa trên các nguyên tắc.
Và giữ cho nền kinh tế toàn cầu đi trên con đường ổn định.
Căng thẳng thương mại Mỹ Trung Quốc.
Tiếp tục leo thang với các hành động.
Được xem là ăn miếng trả miếng liên tiếp.
Giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Theo chỉ thị mới nhất của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đại diện thương mại Mỹ.
Đã bổ sung thuế quan lên các mặt hàng nhập khẩu.
Từ Trung Quốc trị giá 100 tỷ đô la.
Trong khi đó, phía Trung Quốc tuyên bố.
Sẵn sàng chiến đấu bằng mọi giá.
Và sẽ có những biện pháp đáp trả toàn diện.
Mỹ và Trung Quốc sẽ có cơ hội đầu tiên.
Giải quyết những bất đồng sâu sắc.
Về thương mại song phương.
Bên lề hội nghị Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Và Ngân hàng Thế giới.
Diễn ra tại Washington.
Từ ngày 20 đến 22 tháng 4 tới.
Liên minh châu Âu EU vừa công bố.
Dự án tăng cường quyền sở hữu trí tuệ.
Và sở hữu công nghiệp.
Ở tất cả các nước ASEAN.
Bên cạnh đó, EU cũng cam kết.
Sẽ hợp tác với các nước ASEAN.
Để tạo ra các công cụ, công nghệ.
Và hỗ trợ kỹ thuật.
Để bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Cũng như khuyến khích đổi mới kinh doanh và sáng tạo.
I'd like to

Quyền sở hữu trí tuệ và sở hữu công nghiệp.
Sẽ bao gồm hai nền tảng.
IPK Đông Nam Á và Arise Plus.
Đều thuộc chính sách của EU.
Trong lĩnh vực sở hữu trí tuệ và công nghiệp.
IPQC tập trung vào giới kinh doanh.
Trong khi Arise Plus.
Tập trung vào các khía cạnh liên quan.
Đến phát triển và hợp tác.
Văn phòng Sở hữu trí tuệ châu Âu cho rằng.
Sở hữu trí tuệ và công nghiệp sẽ đi cùng.
Với sự đổi mới và tăng trưởng kinh tế.
Trong khi đó, các lĩnh vực liên quan.
Đến quyền sở hữu trí tuệ và sở hữu công nghiệp.
Chiếm đến 42% GDP.
ba mươi tám việc làm
Và 90% xuất khẩu.
Tuy nhiên, EU mỗi năm mất 90 tỷ euro.
Và 800.000 việc làm.
Vì hàng giả với những sản phẩm như.
Đồ trang sức, túi xách, đồng hồ, đồ chơi.
Và thuốc trừ sâu.
Chương trình Siki sẽ nhận được đầu tư 7 triệu euro.
Trong 4 năm tới.
Và Arise Plus sẽ nhận được 5,5 triệu euro.
Trong thời gian 5 năm.
Eu là nhà đầu tư nước ngoài lớn trong ASEAN.
Với mức đầu tư hàng năm là
tỷ euro.
Hãng Uber cho biết.
Sẽ tạm thời ngừng dịch vụ sử dụng.
Các tài xế tư tại Hy Lạp.
Từ ngày chín tháng 4 tới.
Theo luật mới được chính phủ Hy Lạp thông qua.
Nhằm thắt chặt kiểm soát hoạt động của hãng này.
Tuy nhiên, Uber khẳng định.
Sẽ tiếp tục hoạt động dịch vụ truyền thống này.
Các hiệp hội tài xế taxi tại Hy Lạp.
Đã hối thúc chính phủ đưa ra.
Các thay đổi mang tính pháp lý.
Và tổ chức một cuộc đình công.
Ngay tại Athens.
Vào tháng trước.
Do lo ngại việc sử dụng tài xế tư nhân.
Tạo ra sự cạnh tranh không công bằng.
Gây trở ngại cho các lái xe có giấy phép.
Hiện thị phần của Uber đang bị thay đổi đáng kể.
Khi hãng này quyết định rút lui khỏi khu vực Đông Nam Á.
Sau quyết định chuyển nhượng toàn bộ mảng này cho Grab.
Để đổi lấy 27,5% cổ phần trong Grab.
Đến nay ước tính có 2,1 triệu tài xế.
Tại Đông Nam Á tham gia mạng lưới của Grab.
Mặc dù Uber vẫn là doanh nghiệp lớn nhất.
Hoạt động trong lĩnh vực này.
Với sự hiện diện ở hơn 600 thành phố trên toàn thế giới.
Song công ty hiện đang đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Khi vướng phải hàng loạt bê bối và làn sóng phản đối.
Của các hãng taxi truyền thống ở cả châu Á và châu Âu.
Trang mạng xã hội lớn nhất thế giới Facebook xác nhận.
Có tới 2,7 triệu công dân các nước thành viên Liên minh châu Âu EU và Hàn Quốc.
Có thể nằm trong số hơn 87 triệu người sử dụng trên thế giới.
Bị công ty tư vấn chính trị Cambridge Analytica.
Thu thập dữ liệu trái phép.
Ủy ban châu Âu EC đã nhận được một bức thư từ Facebook.
Trong đó Facebook thừa nhận dữ liệu của khoảng 2,7 triệu người dân EU.
Có thể đã bị Facebook chia sẻ với Cambridge Analytica.
Bức thư cũng giải thích về các biện pháp mà Facebook đã triển khai.
Để xử lý vụ việc trong thời gian qua.
Ec cho biết sẽ yêu cầu Facebook đưa ra những giải đáp chi tiết hơn.
Facebook cũng thừa nhận 85.893 người dùng Hàn Quốc.
có thể bị ảnh hưởng đến các bức thư của facebook

Facebook còn phải đối mặt với làn sóng tẩy chay mạnh mẽ trên toàn thế giới.
Cổ phiếu của Facebook đã giảm mạnh kể từ ngày 16 tháng 3.
Khi mạng xã hội này lần đầu thừa nhận dữ liệu người dùng.
Đã bị Cambridge Analytica truy cập bất hợp pháp.
Khiến trị giá thị trường của công ty bốc hơi nhiều tỷ đô la.
Ngày 11 tháng 4 tới.
Ông chủ Facebook Mark Zuckerberg sẽ phải điều trần trước các nghị sĩ Mỹ.
Liên quan tới vụ rò rỉ thông tin nghiêm trọng này.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.